Chỉ mới công bố hết dịch tả lợn châu Phi cách đây không lâu, ngày hôm nay.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bắc Kạn đã phải công bố dịch tả lợn châu Phi tái bùng phát.
Ở địa phương này, ba ổ dịch mới được phát hiện ở xã Cư Lễ, Lương Hạ và thị trấn Yến Lạc.
Huyện Nari đang có khả năng lây lan nhanh chóng.
Chỉ hơn 10 ngày, toàn huyện Nari có hơn 30 con lợn nhiễm dịch tả châu Phi.
Ổ dịch mới được phát hiện tại gia đình ông Nông Văn Thắng, xã Cư Lễ.
Không chỉ dừng lại ở đó, dịch nhanh chóng lây lan sang các xã Lương Hạ và thị trấn Yến Lạc, khiến gần 30 con lợn của.

Xuống tất cả các thôn bản, một là các thôn mà các đồng chí phụ trách thì một là nắm công tác tuyên truyền, hai nữa là phun khử trùng tiêu độc toàn bộ trên 8 thôn. Mà đặc biệt thôn Bò Đồn hiện tại đang xảy ra, chúng tôi đã chỉ đạo là một ngày chúng tôi phun 2 lần. Mà đặc biệt là sẽ rà soát toàn bộ những cái tổng đàn, nhất là những cái hộ mà hiện tại chăn nuôi tương đối lớn, nhất là từ 10 con đến 15 con trên địa bàn xã để chúng ta xác định rõ được cái số để chúng ta làm cách phòng cho tốt. Ngoài những con lợn giống nhập từ tỉnh khác thì có cả lợn nuôi lâu năm tại địa phương.
Cũng bị nhiễm bệnh, mặc dù việc phun thuốc tiêu độc khử trùng được thực hiện ngay sau khi phát hiện.
Ổ dịch đầu tiên, nhưng dịch bệnh vẫn đang có dấu hiệu lây lan nhanh, khó kiểm soát. Thì đối với tỉnh Bắc Kạn cũng như là cả nước hiện nay thì đang cái dịch là tả lợn Châu Phi đang xảy ra ở rất nhiều địa phương, nên là bà con cũng không nên vội vàng mà lựa chọn giống ở các địa phương mà không có nguồn gốc xuất xứ, như đặc biệt là các tỉnh mà đang.
Có thể thấy việc tái bùng phát dịch tả lợn châu Phi có sự chủ quan rất lớn từ phía người dân.
Cụ thể như hộ gia đình Nông Văn Thắng đã mua lợn giống về nuôi.
Mà chưa qua kiểm dịch nên đã làm lây lan cho cả đàn. Vấn đề này cho thấy ngoài phòng chống.
Thì công tác kiểm dịch cũng cần được ngành chức năng quản lý chặt chẽ hơn để tránh dịch bệnh tiếp tục lan rộng.